Khi mà dịch bệnh COVID-19 có nhiều diễn biến phức tạp, để phòng chống dịch có hiệu quả, lực lượng bộ đội biên phòng trên cả nước, trong đó có bộ đội biên phòng tỉnh Lào Cai, tất cả cùng đẩy mạnh tuần tra, kiểm soát, không quản ngày đêm các từng đường mòn, lối mở, phòng dịch lây lan qua đường xuất nhập cảnh trái phép.